Đối với người nông dân, bên cạnh công nghệ chất lượng giống cây trồng cũng là yếu tố vô cùng quan trọng.
Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 sắp tới đây, nông dân vùng chuyên trồng hoa ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có nguy cơ mất nguồn thu vì phải tự tay nhổ bỏ hàng nghìn chậu hoa cúc đại đóa.
Nguyên nhân có thể là do chất lượng cây giống không bảo đảm.
Thông thường như mọi năm, với hơn 100 chậu cúc, ông Nguyễn Ngọc Lạc đầu tư 15 triệu đồng.
Nếu hoa nở đúng vào dịp Tết sẽ thu về hơn 30 triệu đồng.
Thế nhưng giờ đây hơn 2 phần 3 số chậu buộc phải nhổ bỏ vì chỉ cao từ 15 đến 20 cm đã chớm nụ.
Số còn lại tận thu bán vào ngày rằm hoặc mùng 1 tại các chợ trong thành phố để vớt vát lại phần nào vốn đầu tư. Hầu giờ thì nói chung chưa có cái giống trường hợp nào mà nó có bị trường hợp thì con lên con cỡ 20 phân là có bông. Ít nhất nó lên phải được 4-5 tấc nó chỉ có. Chừng 4-5 tấc thì có thể mình xử lý nó dở hơn rồi.
Cùng chung thực trạng, khoảng 30 nhà vườn sử dụng giống cúc này, cây cũng không phát triển và ra nụ sớm.
Điều khiến người dân quan tâm là tất cả cây giống mà các nhà vườn sử dụng đều do ông Nguyễn Thơm ở cùng thôn cung cấp.
Nguồn giống này được ông Thơm lấy từ giống cấy mô trong lọ thủy tinh của Trung tâm ứng dụng chuyển giao công nghệ.
thuộc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Phú Yên rồi nhân ra bán cho các nhà vườn. Trung tâm ứng dụng chuyển giao công.

Cúc đại đoá Tết Mậu Tuất đã trễ vụ, nông dân thất thu, thậm chí thua lỗ nặng.
Họ đang rất cần các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương sớm tìm ra nguyên nhân cúc nở sớm.
Từ đó có giải pháp hỗ trợ thiệt hại, tránh lặp lại như năm nay.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, lãnh đạo Trung tâm ứng dụng và chuyển giao công nghệ tỉnh Phú Yên cho biết.
Đã ghi nhận và kiểm tra theo phản ánh của người dân.
Sắp tới, đơn vị sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức họp dân để tìm nguyên nhân chính xác và biện pháp khắc phục.